Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị đến với chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Sau đây là những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Bộ Thông tin và Truyền thông tổng kết công tác năm hai nghìn.
Phát động năm an toàn giao thông.
Bão số 8 tiếp tục suy yếu trên biển.
Trong phần tin quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ sẵn sàng triển khai binh sĩ tới Libya.
EU có thể gia hạn đàm phán thương mại với Anh.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự hội nghị tổng kết công tác năm hai nghìn.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2020 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Cùng dự có đại diện lãnh đạo một số bộ, ban ngành, cơ quan trung ương.
Năm 2019, toàn thể cán bộ, công chức, viên chức ngành thông tin truyền thông đã khẩn trương, quyết liệt.
Đổi mới cách nghĩ, cách làm, chủ động nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công việc gắn với kỷ cương, kỷ luật, tập trung giải quyết xử lý kịp thời nhiều vấn đề quan trọng.
Cấp bách phát sinh một cách hiệu quả, góp phần hoàn thành nhiệm vụ đã đề ra.
Đóng góp tích cực vào thành tựu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Là một cuộc cách mạng về công nghệ và do vậy cơ hội của Việt Nam về thay đổi thể chế dưới sự lãnh đạo của Đảng sẽ là rất lớn. Chuyển đổi số có thể nhanh hơn nếu như phát triển các nền tảng, một platform cho cả triệu người. Tắt sóng 2G không chỉ tiết kiệm chi phí khai thác chi phí tần số cho các nhà.
Mà còn đưa 100% dân số lên điện thoại thông minh sẵn sàng trở thành công dân số.
Hệ sinh thái sản phẩm an toàn an ninh mạng Việt Nam có thể được các doanh nghiệp Việt Nam hoàn thành trong năm 2020.
Vì chính phủ đã tạo thị trường cho các sản phẩm Việt Nam.
Vì Bộ Thông tin và Truyền thông đã đứng ra làm vai nhạc trưởng.
Điều phối các doanh nghiệp trong nước hợp tác nghiên cứu phát triển.
Tránh chồng chéo, tránh cạnh tranh không cần thiết và sử dụng lẫn sản phẩm của nhau. Năm.
Năm 2020 sẽ là năm chuyển đổi số quốc gia, là năm khởi động mạnh mẽ để tiến tới một Việt Nam số.
Đây sẽ là một sự chuyển đổi sâu sắc và toàn diện, mà đầu tiên là sự chuyển đổi về phương thức.
Quy trình vận hành, về cách làm việc trong mọi lĩnh vực.
Công nghệ số sẽ là công cụ tốt nhất để giúp thực hiện công cuộc chuyển đổi rất to lớn này.
Sáng nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã chủ trì hội nghị trực tuyến tổng kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông năm 2019, triển khai nhiệm vụ giải pháp năm an toàn giao thông 2020. Theo báo cáo của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, trong năm 2019, toàn quốc xảy ra 17.626 vụ tai nạn giao thông, làm.
triển khai nhiệm vụ giải pháp năm an toàn giao thông hai nghìn hai mươi
Lái xe vi phạm nồng độ cồn, sử dụng ma túy đã tăng cao gây bức xúc trong dư luận.
Trong năm 2020, mục tiêu đề ra đó là giảm tai nạn giao thông từ 5 đến 10% số vụ.
Số người chết, bị thương so với năm 2019, giảm tai nạn giao thông do uống rượu bia.
Giảm ùn tắc giao thông trên các trục giao thông chính, các đầu mối giao thông trọng điểm.
Cũng trong sáng nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cũng đã dự lễ phát động ra quân năm an toàn giao thông 2020. Đây là hoạt động.
Thường niên của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia. Chủ đề năm an toàn giao thông năm 2020 là đã uống rượu bia, không lái xe.
Với mục tiêu giảm từ 5 đến 10% số vụ, số người chết, bị thương do tai nạn giao thông so với năm 2019.
Phát biểu tại lễ gia quân năm an toàn giao thông năm 2020, Phó Thủ tướng Thường trực.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trương Hòa Bình đã nhấn mạnh.
Năm 2019, toàn quốc xảy ra 17.626 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 7.624 người, bị thương 13.624 người.
So với năm 2018, số vụ tai nạn giảm 5,06%, số người chết giảm 7,15% và bị thương giảm 6,.
Đây là năm số người chết do tai nạn giao thông giảm sâu nhất kể từ năm 2014 đến nay.
Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành, các địa phương phải thực hiện nghiêm việc tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật về an toàn giao thông, trọng tâm là luật phòng chống tác hại.
Của rượu bia, huy động lực lượng chức năng ra quân kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm quy định.
Nồng độ cồn, ma túy, tốc độ và mũ bảo hiểm đối với người đi mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện.
Tập trung kiểm tra, xử lý vi phạm đối với xe chở khách, kịp thời khắc phục các điểm đen.
Điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông, đảm bảo hạ tầng thông suốt, an toàn cho người dân vui Tết.
Đón xuân cũng như kéo giảm sâu hơn nữa tai nạn giao thông trong năm.
Sáng nay, Ban Nội chính Trung ương tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2000.
Triển khai nhiệm vụ công tác năm 2020, đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương tham dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2019, Ban Nội chính Trung ương đã nghiên cứu, tham mưu đề xuất cho Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng, 9 đề án chuyên đề lớn quan trọng trong.
Lĩnh vực nội chính, phòng chống tham nhũng.
Và cải cách tư pháp. Kết thúc chỉ đạo 26 vụ án, 38 vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi.
Một vụ án, 37 vụ việc thuộc diện tỉnh ủy chỉ đạo và xử lý dứt điểm.
Đồng thời khởi tố mới 10 vụ án, đặc biệt đã đưa ra xét xử 6 vụ án nghiêm trọng.
Phức tạp, dư luận xã hội đặc biệt quan tâm như vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt.
Tài sản xảy ra tại Vinasin, vụ án vi phạm các quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công.
Gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone. Năm.
Năm 2020, ngành nội chính tiếp tục xây dựng 4 đề án lớn trình Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Tham mưu đúng và kịp thời cho Bộ Chính trị, Ban Bí thư và hai ban chỉ đạo.
Chỉ đạo có hiệu quả đối với công tác nội chính, phòng chống tham nhũng, cải cách tư pháp.
Và thực hiện tốt chức năng nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp này, một số cơ quan và cá nhân của Ban Nội chính Trung ương đã đón nhận huân chương lao động.
Bằng khen vì đã có thành tích vượt bậc trong năm 2018.
Tiếp tục thông tin về cơn bão số 8 đang hoạt động trên Biển Đông.
Hồi 7 giờ sáng nay ngày 28 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,5 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 360 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
tức là từ sáu mươi đến sáu mươi độ c

Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
mỗi giờ đi được khoảng 10 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp.
Đến 7 giờ ngày 29 tháng 12, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở khoảng 14,4 độ vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 300 km về phía nam.
Sức gió ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, dưới 40 km một giờ.
Do ảnh hưởng của bão số 8 sau suy yếu thành vùng áp thấp.
Ở khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía Nam khu vực Bắc Biển Đông.
Trong sáng nay có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính đến 6 giờ ngày 27 tháng 12, đã thông báo kiểm đếm, hướng dẫn cho 54.468 phương tiện.
Với 264.513 người biết diễn biến, hướng di chuyển của bão để chủ động thoát ra hoặc không đi vào khu vực nguy hiểm.
Hiện có 362 tàu với 2.786 ngư dân đang nằm ở khu vực giữa Biển Đông.
Và có khả năng ảnh hưởng bởi bão số 8, trong đó có 35 tàu đang nằm trong khu vực nguy hiểm.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng đã có yêu cầu các đơn vị địa phương.
Cần chủ động liên lạc, thông tin kịp thời cho thuyền trưởng.
Phương tiện đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão để chủ động phòng tránh.
Đồng thời khẩn trương liên lạc với chủ phương tiện.
Thuyền trưởng của các tàu cá đang hoạt động trong khu vực dự báo bão đi qua.
để hướng dẫn các phương tiện thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành văn bản về kế hoạch thanh tra năm 2020 trên địa bàn.
Theo đó, thành phố sẽ tập trung thanh tra trách nhiệm trong thực hiện pháp luật.
Về thanh tra, tiếp công dân, khiếu nại, tố cáo, phòng chống tham nhũng của giám đốc sở.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện tập trung thanh tra kiểm tra công tác kê khai.
Xác minh tài sản, thu nhập của người có chức vụ quyền hạn.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng sẽ thanh tra công tác quản lý, sử dụng vốn đầu tư công.
Quản lý nhà nước trên lĩnh vực đất đai, khoáng sản, môi trường, đầu tư xây dựng.
tài chính ngân sách việc thực hiện của phần hóa doanh nghiệp nhà nước giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười bảy
Ngoài ra sẽ thanh tra đột xuất khi phát hiện có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Quyết định thanh tra lại các cuộc thanh tra đã được các sở, ban ngành.
Ủy ban nhân dân cấp quận, huyện, thị xã tiến hành và kết luận nhưng có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Về phòng chống tham nhũng, thành phố sẽ tăng cường thanh tra kiểm tra công tác kê khai.
Xác minh tài sản, thu nhập của người có chức vụ quyền hạn.
Thực hiện quy định về công khai minh bạch trên các lĩnh vực.
Nhất là trong quy hoạch sử dụng đất, đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư.
Và dự án đầu tư tuyển dụng, bổ nhiệm cán bộ công chức viên chức.
Tiếp theo chương trình, khói bụi mịt mù bao trùm bãi rác Cam Ly, Đà Lạt.
Khó khăn trong quản lý môi trường tại các cơ sở chế biến cà phê nhỏ lẻ tại Sơn La.
Tiếp nối chương trình là cụm thông tin về ô nhiễm và chất lượng không khí tại một số địa phương.
Mới đây, bãi rác Cam Ly, nơi xử lý chất thải rắn tạm thời của thành phố Đà Lạt.
Tỉnh Lâm Đồng bốc cháy suốt 5 ngày qua, khiến cho một lượng lớn khói bụi.
Bao phủ một vùng rộng lớn.
Hiện chính quyền địa phương đang huy động lực lượng triển khai các phương án.
Để khống chế đám cháy, tránh ô nhiễm môi trường.
Ghi nhận tại hiện trường, khói lửa vẫn đang âm ỉ cháy và gần như đã bao trùm toàn bộ bãi rác.
Gây ra mùi khét rất khó chịu.
Dù vậy, nhiều xe tải, xe chở rác chuyên dụng vẫn phải hoạt động.
Nhiều người dân sinh sống cách khu vực bãi rác khoảng 2 đến 3 km cảm thấy không khí ngột ngạt.
Trước thực trạng đó, công ty dịch vụ đô thị Đà Lạt đã huy động lực lượng.
Xe ủi, xe tưới của đơn vị để tham gia khống chế đám cháy. Hiện nay nó khó của công ty là cái địa hình, muốn mà dập tắt thì phải xe.
Bên dưới hiện nay là chúng tôi đang tìm các cái nguồn nước khác để có thể xử lý từ bên dưới trở lên. Bãi rác Cam Ly tại thành phố Đà Lạt hình thành đã hơn 40 năm nay.
Với hình thức xử lý rác chủ yếu theo kiểu chôn lấp và phun hóa chất.
Bãi rác này được liệt kê vào danh sách những cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Cần được cải tạo xử lý.
Dù đã quá ngưỡng nhưng đến nay bãi rác này buộc phải tiếp tục mở cửa.
Để tiếp nhận lượng rác thải hàng ngày của thành phố du lịch Đà Lạt. Chỉ đạo là chủ yếu là tập trung phun nước, đầu tiên là phun nước.
Được biết từ tháng 1 năm nay, khoảng 80 tấn rác mỗi ngày.
Được đưa về xử lý tại nhà máy chất thải rắn.
Tại xã Xuân Trường. Khoảng 180 tấn rác còn lại vẫn được đổ tại bãi rác Cam Ly.
Liên quan đến vụ cháy, một số người dân trong khu vực mong cơ quan chức năng.
Sớm xử lý dập tắt đám cháy để tránh ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Bởi khói, bụi từ đám cháy sẽ mang theo các chất độc hại gây ô nhiễm môi trường.
Sau một thời gian dài theo dõi, những ngày qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành kiểm tra.
Đột xuất dự án nhà máy sản xuất gạch nhẹ chưng áp không nung ACC.
Và bê tông thương.

Qua kiểm tra phát hiện dự án đang hoạt động nhưng không thu gom xử lý nước thải.
Chất thải rắn theo quy định, nước thải sản xuất không được thu gom về bể xử lý.
Phòng Cảnh sát môi trường yêu cầu chủ dự án nhanh chóng khắc phục hậu quả.
Và dừng ngay hành vi xả nước thải ra môi trường, tổ chức thu gom xử lý chất thải rắn công nghiệp.
Theo đúng quy định.
Thời gian gần đây tại các khu kinh tế, khu công nghiệp tỉnh Quảng Ngãi.
Cơ quan chức năng liên tục phát hiện tình trạng xả thải gây ô nhiễm môi trường.
Mặc dù xử phạt, tạm dừng hoạt động nhiều nhà máy, dự án vi phạm.
Tuy nhiên, tình trạng ô nhiễm vẫn liên tục và ngày càng ở mức độ nghiêm trọng hơn.
Tình trạng ô nhiễm môi trường mỗi khi đến mùa thu hoạch cà phê là bài toán khó nhiều năm qua.
Mà tỉnh Sơn La vẫn chưa tìm được lời giải đáp.
Nguyên nhân của thực trạng này là việc thiếu thốn kinh phí.
Chưa đủ khả năng áp dụng khoa học công nghệ cũng như là việc quản lý các cơ sở sản xuất, sơ chế cà phê nhỏ lẻ còn nhiều bất cập.
Đây là cơ sở thu mua và sơ chế cà phê của gia đình anh Quảng Văn Khiêng ở bản Pảng, xã Triềng Đen, thành phố Sơn La.
Với chi phí khoảng 200 triệu đồng đầu tư vào xưởng sơ chế cà phê.
Gia đình anh chỉ lắp đặt những hệ thống cần thiết như máy bóc vỏ tươi, máy hút, lò xấy.
Còn nước thải từ hoạt động sơ chế cà phê vẫn chưa có hệ thống xử lý.
Và chứa trong những hố tự đào hoặc thải ra môi trường như thế này.
Vào thời điểm chính vụ, mỗi ngày cơ sở này sơ chế hơn 20 tấn cà phê và xả ra khoảng 10 mét khối nước.
Khó khăn về nhất là mình sơ chế cà phê này, xả thải nước ra môi trường thì rất khó.
Tại vì bây giờ là nước cà phê thì rất hôi thối mà xả không thể xả ra được.
Không làm thì không có lợi nhuận gia đình, tạo điều kiện cho gia đình thứ nhất.
Còn thứ hai là tạo điều kiện cho bà con nữa để thu mua cho bà con về sơ chế.
Tỉnh Sơn La hiện có trên 20 hectare trồng cà phê, tập trung chủ yếu ở các huyện Mai Sơn, Thuận Châu và thành phố Sơn La.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Sơn La mới chỉ có 4 cơ sở, nhà máy sơ chế đáp ứng yêu cầu bảo vệ môi trường.
Còn lại hơn 600 hộ gia đình và các cơ sở nhỏ lẻ tự sơ chế hoặc thu mua cà phê để sơ chế.
Không đáp ứng các quy định về bảo vệ môi trường.
Việc xử lý các cơ sở nhỏ lẻ này cũng gặp không ít khó khăn.
Khi đoàn đến kiểm tra thì dừng không hoạt động hoặc là cái chủ cơ sở đó là không làm việc với đoàn.
Khi triển khai làm mạnh ở các vùng khác thì lại có những cái tình trạng là lại có những cái có thể là lại ở cái vùng này thì có thể là không thực hiện.
Nên chuyển sang các vùng khác, nó di động.
Hiện nay công suất chế biến cà phê tại các nhà máy.
Bảo đảm về môi trường mới chỉ đáp ứng được khoảng từ 30 đến 40% sản lượng quả cà phê.
Đối với phần lớn sản lượng còn lại, việc sơ chế cà phê vẫn phải thông qua các hộ gia đình và cơ sở nhỏ lẻ.
Chính vì vậy, tỉnh Sơn La cần có những giải pháp quyết liệt hơn để tình trạng ô nhiễm do sơ chế cà phê không tái diễn trong những năm tới.
Thưa quý vị, sau các đợt mưa lũ vừa qua, vùng biển Mỹ Khê thuộc xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi bị xói lở bất thường.
Biển ngày càng xâm thực vào bên trong và tiếp tục lấn sâu vào các khu du lịch, khu dân cư. Dọc bờ biển Mỹ Khê gần 2 km, bờ biển sóng biển xâm thực ăn sâu vào bờ gây xói lở bờ biển, độ cao từ 0,5 đến 1 mét. Dọc bờ biển từ khu vực Cửa Đại đến khu vực biển Mỹ Khê, nhiều rừng dương chắn sóng, cát biển cũng bị xói lở. 2 năm qua, sau mỗi mùa mưa bão, biển lấn sâu vào đất liền hơn 10 mét, xóa nhiều diện tích đất sản xuất. Cây cối, hoa màu của người dân.
Biển, các nhà hàng, khu dịch vụ du lịch ven biển có nguy cơ bị sụp đổ, cuốn trôi ra biển.
Vùng biển Cửa Đại Mỹ Khê đang phát triển mạnh về du lịch, góp phần lớn phát triển kinh tế xã hội tỉnh Quảng Ngãi.
Vì vậy, tình trạng sạt lở vùng biển Mỹ Khê và ngày càng lấn sâu vào đất liền đã ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân và ngành du lịch.
Hiện ngành chức năng kiểm tra hiện trạng sạt lở để có biện pháp ngăn chặn an toàn cho người dân.
Hôm nay tại thành phố Đà Nẵng, Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị phổ biến các kết quả làm việc lần 2 của đoàn thanh tra Ủy ban châu Âu về khai thác bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định, diễn ra vào nửa đầu tháng 11 vừa qua.
Từ ngày 19 tháng 12 năm 2019, Ủy ban châu Âu có công thư thông báo ý kiến đối với các nội dung đã kiểm tra tại Việt Nam.
Theo đó, đoàn thanh tra EC khẳng định Việt Nam đã có nhiều tiến bộ so với đợt kiểm tra.
Lần một vào tháng 5 năm 2018, bước đầu đã tiến hành triển khai thực hiện luật thủy sản và các văn bản hướng dẫn luật trên thực tế, cải thiện đáng kể trong công tác theo dõi, kiểm soát, giám sát tàu cá, nỗ lực triển khai lắp đặt thiết bị giám sát tàu cá, đưa ra quy định và thực hiện đánh dấu tàu cá theo khuyến nghị của EC để kiểm soát tàu cá hoạt động trên biển.
Tuy nhiên, EC khẳng định, chừng nào Việt Nam chưa giải quyết được vấn đề tàu cá của Việt Nam vi phạm vùng biển nước ngoài, thì Ủy ban châu Âu sẽ không rút thẻ vàng. Đoàn thanh tra EC sẽ sang Việt Nam để kiểm tra tình hình triển khai các khuyến nghị của EC về khai thác IUU trong 6 tháng tới.
mới đây tại khu chế xuất tân thuận quận bảy liên đoàn lao động việt nam phối hợp cùng lới liên đoàn lao động việt nam phối hợp cùng lới liên đoàn lao động việt nam phối hợp cùng lới liên đoàn lao động việt nam
mới đây tại khu chế xuất tân thuận quận bảy liên đoàn lao động việt nam phối hợp cùng lới liên đoàn lao động việt nam phối hợp cùng lới liên đoàn lao động việt nam phối hợp cùng lới liên đoàn lao động việt nam phối hợp cùng lới liên đoàn lao động việt nam phối hợp cùng lới liên đoàn lao động việt nam phối hợp cùng lới liên đoàn lao động việt nam phối hợp cùng lới liên đoàn lao động việt nam phối hợp cùng lới liên đoàn lao động việt nam phối hợp cùng lới liên đoàn lao động việt nam phối hợp cùng lới liên đoàn lao động việt nam phối hợp cùng lới liên đoàn lao động việt nam phối hợ

Với người dân vùng biển tỉnh Quảng Trị, các chiến sĩ bộ đội biên phòng như một phần máu thịt của mình không thể thiếu.
Nhờ có chỗ dựa vững chắc từ những người lính biên phòng nên ngư dân yên tâm hơn trong mỗi lần vươn khơi bám biển.
Trở thành những cột mốc sống trong việc giữ gìn vùng biển thân yêu của Tổ quốc.
Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm, trải qua 3 năm triển khai thí điểm.
Đến ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận sẽ chính thức đi vào hoạt động.
Theo đó, trong 3 năm qua, không gian phố đi bộ Hồ Gươm đã góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
Hình thành thói quen đi bộ, từng bước hạn chế phương tiện giao thông cơ giới và hình thành nếp sống mới cho người dân thủ đô.
Qua thực tế triển khai cũng cho thấy, không gian đi bộ đã phát huy hiệu quả các giá trị di sản văn hóa.
Cảnh quan mặt nước, cây xanh, di tích quốc gia đặc biệt Hồ Hoàn Kiếm.
Góp phần quảng bá hình ảnh của thủ đô Hà Nội, thành phố vì hòa bình, thành phố sáng tạo.
Kích cầu phát triển dịch vụ du lịch thành phố, do đó sẽ chính thức đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 1 năm hai nghìn.
Trong thời gian tới sẽ tiếp tục duy trì hoạt động của Ban chỉ đạo hoạt động không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Và phụ cận của thành phố và quận, hoàn thiện và phê duyệt đề án tổ chức lại ban quản lý khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Năm 2019 đánh dấu một năm thành công của thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa về nhiều lĩnh vực.
Với 29 trên 30 chỉ tiêu hoàn thành và vượt mức kế hoạch đề ra.
Trong đó ngành du lịch có đóng góp quan trọng với 4,95 triệu lượt khách.
Tính đến cuối năm 2019, thành phố Sầm Sơn có tổng trị giá sản xuất 11.500 tỷ đồng, tăng 21,8% so với cùng kỳ.
Thành phố thu hút được khoảng 4,95 triệu lượt khách du lịch, doanh thu đạt 4.580 tỷ đồng.
Nhiều dự án lớn được gấp rút triển khai như dự án đường ven biển.
Dự án hạ tầng kỹ thuật khu du lịch sinh thái Đông Sơn, dự án quảng trường biển và trục cảnh quan Sầm Sơn với tổng vốn 1.473 tỷ.
Cũng đã lựa chọn được nhà đầu tư.
Sang năm 2020, Sầm Sơn phấn đấu duy trì tốc độ tăng trưởng, giá trị sản xuất trên 18%.
Kim ngạch xuất khẩu 50 triệu đô la, tổng vốn đầu tư phát triển trên 5.000 tỷ đồng.
Sản lượng khai thác và nuôi trồng thủy sản đạt 29.600 tấn, khách du lịch đạt trên 5,5 triệu lượt.
Thưa quý vị, người Pà Thẻn ở Tuyên Quang sinh sống chủ yếu tại thôn Thượng Minh, xã Hồng Quang, huyện Lâm Bình.
Cũng giống như nhiều người dân tộc thiểu số khác, trang phục của người Pà Thẻn có những nét độc đáo riêng về kiểu dáng và màu sắc.
Với phụ nữ Pà Thẻn, việc gìn giữ và phát triển nghề dệt thổ cẩm truyền thống đang dần trở thành nét đặc sắc văn hóa nơi đây.
Trang phục Pà Thẻn được phân biệt theo giới tính, không phục sức theo địa vị giàu nghèo. Giữa các lớp.
Tuổi trong cùng giới, trang phục hoàn toàn tương đồng, có khác chút ít về mô típ hoa văn.
Các loại hình hoa văn đơn giản, chủ yếu là hình chữ thập ngoặc và hình thoi.
Người già và trẻ em thường mặc những bộ trang phục đơn giản hơn thanh niên.
Dù tuổi đã cao, nhưng bà Hùng Thị Tráng vẫn lưu giữ và truyền dạy dệt thổ cẩm cho hơn 20 con em phụ nữ trong thôn.
Dài rồi mà bây giờ muốn truyền cho các cháu, các con thì ngày cưới, ngày lễ gì thì phải có áo này.
Màu đỏ là màu sắc chủ đạo của bộ trang phục dân tộc Pà Thẻn.
Hoa văn trang trí là hình người, sừng trâu, cây thông, cây cỏ.
Để hoàn thành một bộ trang phục đòi hỏi sự khéo léo, cần cù, sáng tạo của người phụ nữ Pà Thẻn.
Các công đoạn dệt, thêu hoa văn, ghép vải đều bằng phương pháp thủ công truyền thống.
Nguyên liệu dệt chủ yếu dùng len chỉ.
Sau khi mắc sợi, sang chỉ dệt thành những mảnh vải thổ cẩm hình vuông hay giải vải khổ nhỏ hoặc rộng.
Đắp trực tiếp lên vải áo, khăn hoặc váy.
Dệt lên một cái bộ quần áo dân tộc ấy thì cái chi tiết hoa văn rất là khó.
Phải kiên trì, nhiệt tình, cần cù, phải chịu khó.
Nghề truyền thống này thì trước đây thì có còn các người biết nghề là còn sau đó là có 6 cụ làm biết thực hiện cái nghề.
Hiện nay đang được khôi phục và lưu giữ để truyền dạy cho các con cháu cũng như là chị em trong thôn.
Để bảo tồn và gìn giữ nghề dệt thổ cẩm truyền thống.
Của dân tộc Pà Thẻn, Ủy ban nhân dân huyện Lâm Bình đã mở lớp truyền dạy cho chị em phụ nữ.
Từ đó tạo ra những sản phẩm đa dạng, vừa phục vụ nhu cầu cá nhân.
Và phấn đấu phát triển thành sản phẩm du lịch huyện Lâm Bình.
Trong phần tin quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ sẵn sàng triển khai binh sĩ tới Libya.
eu có thể ra hạn đàm phán thương mại

Các lực lượng vũ trang Thổ Nhĩ Kỳ sẵn sàng để triển khai tới Libya nếu cần thiết.
Thông tin trên mới được truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ đăng tải ngày 27 tháng 12.
Trong bối cảnh Thổ Nhĩ Kỳ gần đây đã mở rộng hợp tác với chính phủ đoàn kết dân tộc GNA.
Được quốc tế công nhận ở Tripoli.
Truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ dẫn nguồn tin từ Bộ Quốc phòng nước này cho biết.
Quân đội Thổ Nhĩ Kỳ có thể hoạt động bên trong và bên ngoài Libya khi được yêu cầu.
Trước đó một ngày, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cũng cho biết.
Ankara sẽ tăng cường hỗ trợ quân sự cho Libya nếu được yêu cầu.
Trong đó, các phương án sử dụng bộ binh, không quân và hải quân đều được xem xét lựa chọn.
Hồi cuối tháng 11 vừa qua, Thổ Nhĩ Kỳ và Chính phủ đoàn kết dân tộc Libya GNA.
được Liên Hợp Quốc công nhận ở Tripoli đã ký một thỏa thuận hợp tác an ninh và quân sự.
Cho phép Ankara hỗ trợ về trang thiết bị và huấn luyện quân sự.
Canada và Mỹ vừa thông báo hai nước này đã ký biên bản ghi nhớ nhất trí về chiến lược.
Giảm sự phụ thuộc vào Trung Quốc đối với khoáng sản đất hiếm.
Vốn được sử dụng nhiều trong lĩnh vực hàng không vũ trụ, quốc phòng và công nghệ sạch.
Giới chức hai nước đã làm việc từ tháng 8 vừa qua để xây dựng một kế hoạch hành động.
Đối với các dự án khoáng sản đặc biệt này, cũng như kế hoạch đầu tư chiến lược.
Và các cơ sở xử lý khoáng sản ở Bắc Mỹ, mở rộng hoạt động nghiên cứu và phát triển.
Trong việc khai thác khoáng sản đất.
Mỹ muốn được tiếp cận với một nguồn cung tin cậy đối với các kim loại được sử dụng.
Trong lĩnh vực quốc phòng và chế tạo. Australia, India, Vietnam, and Brazil, among Canada có ngành khai khoáng vững mạnh.
Và thị trường hai nước có sự tích hợp lớn. Tổng thống Mỹ Donald Trump và Thủ tướng Canada.
Justin Trudeau hồi tháng 6 vừa qua cũng nhất trí đàm phán nhằm xây dựng một chiến lược.
other compounds and minerals. Chung về hợp tác trong lĩnh vực khoáng sản.
Liên minh châu Âu EU có thể cần gia hạn thời hạn chót cho các cuộc đàm phán.
Về mối quan hệ thương mại với Anh. Đây là tuyên bố mới được Chủ tịch.
Hội đồng châu Âu EC Ursula von der Leyen đưa ra vào ngày 27 tháng 12.
Cụ thể, bà von der Leyen quan ngại về khả năng hai bên đạt được thỏa thuận.
Hậu Brexit đúng hạn chót đề ra vào năm 2020. Theo bà, EU và Anh cần xem xét kỹ lưỡng.
Việc liệu có đủ thời gian để đàm phán một thỏa thuận thương mại mới hay không.
Bởi nó còn bao gồm hàng loạt các vấn đề. Sẽ hợp lý hơn nếu để đánh giá lại tình hình.
Trong giữa năm tới và sau đó sẽ gia hạn giai đoạn chuyển tiếp nếu cần thiết.
Theo kế hoạch, sau khi rời EU vào ngày 31 tháng 1 năm 2020, Anh sẽ bước vào giai đoạn chuyển tiếp.
Nếu năm 2020 kết thúc mà không có thỏa thuận nào được hoàn tất, Anh sẽ kết thúc mối quan hệ.
Với thị trường chung khổng lồ của EU mà không có thỏa thuận nào cho việc bảo vệ.
Việc làm và thương mại song phương.
Tối ngày 27 tháng 12, Trung Quốc đã phóng tên lửa Trường Chinh năm thứ ba.
Mang theo vệ tinh viễn thông tân tiến nhất và có trọng lượng lớn nhất của nước này.
Đây cũng là lần phóng tên lửa Trường Chinh năm thứ ba trong 3 năm qua.
Vụ phóng được thực hiện tại trung tâm phóng vệ tinh Văn Xương ở phía nam tỉnh Hải Nam.
Vào tối ngày 27 tháng 12 theo giờ địa phương.
Tên lửa Trường Chinh 5 mang theo vệ tinh thí nghiệm công nghệ thực tiễn 20, nặng hơn 8 tấn.
Vệ tinh này đã đi vào quỹ đạo thành công sau hơn 37 phút.
Đây cũng là vệ tinh viễn thông tân tiến nhất và có trọng lượng lớn nhất của Trung Quốc.
Những năm gần đây, Trung Quốc đã coi chương trình không gian là ưu tiên hàng đầu.
Trong cuộc đua nhằm bắt kịp Mỹ và trở thành một cường quốc không gian vào năm 2030.
Truyền thông Thái Lan đưa tin, Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Quốc phòng nước này, ông Prayut Chan-o-cha.
Yêu cầu đẩy mạnh công tác chống tin giả trên mạng để tránh tác động tiêu cực tới công chúng và cơ quan nhà nước.
Theo đó, Thủ tướng Thái Lan đã ra lệnh Bộ Quốc phòng và các lực lượng vũ trang đẩy mạnh hơn nữa công tác theo dõi, He said the center's officials, which comprise experts,
Kiểm tra tin giả, tăng cường phản ứng với những thông tin xuyên tạc trên mạng để hạn chế.
Ngăn chặn các hành vi nhằm gây hại các cơ quan nhà nước và xã hội.
Theo người phát ngôn trên.
Thủ tướng cũng ra lệnh cho các cơ quan nhà nước làm rõ các tin giả để người dân không trở thành con mồi của xung đột.
Trong khi đó, quân đội sẽ tiến hành các hành động pháp lý đối với những đối tượng phát tán tin giả.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái, chào tạm biệt.